Những ngày qua, mạng xã hội lan truyền câu chuyện đôi vợ chồng chở theo 15 con chó và một con mèo từ Long An đến Cà Mau.
Sau khi họ có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 và được đưa vào trung tâm y tế điều trị.
Đàn chó mèo đã được lực lượng phòng chống dịch xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời, Cà Mau mang đi tiêu hủy.
Vụ việc này đã nhanh chóng gây xôn xao dư luận, cùng với đó đã dấy lên câu hỏi rằng.
Liệu các vật nuôi như chó mèo có nguy cơ nhiễm COVID-19 và lây sang con người hay không?
Giải đáp thắc mắc trên, bác sĩ Trương Hữu Khánh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện nay, chưa có nghiên cứu nào chứng minh virus SARS-CoV-2 có thể lây từ người sang động vật hay ngược lại.
Nguồn báo VTC đưa tin, theo bác sĩ Khanh, về mặt lý thuyết, dòng virus ở người và động vật hoàn toàn rất khác nhau.
Thụ thể trên tế bào người và động vật cũng khác nhau rất xa. Virus ở người không thể nhiễm sang cho động vật.
Và virus ở động vật cũng không thể lây sang người, vì khi virus ở người nhảy sang động vật.
Sẽ gặp thụ thể khác, không bám lại được sẽ bị đẩy ra.
Do đó, động vật chó mèo không thể mắc COVID-19 và lây bệnh cho người được, bác sĩ Khanh nói.
Đồng quan điểm với bác sĩ Khanh, chia sẻ với báo Công an Nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế cộng đồng, Bộ Y tế cho biết.
Hiện khoa học chưa có bằng chứng cụ thể rõ ràng về việc chó mèo là vật chủ trung gian truyền COVID-19 cho con người.
Song đã có những công bố xét nghiệm cho thấy virus SARS-CoV-2 trong chó mèo.
Và nguy cơ lây lan trên cơ chế qua đường hô hấp của vật nuôi là thấp.
Tuy nhiên, có thể lây nhiễm COVID-19 từ chó mèo khi người mắc COVID-19 trong quá trình chăm sóc.
Có thể ho, hắt hơi, lây dính giọt bắn mang mầm bệnh trên lông, da của chúng.
Người không mắc bệnh khi ôm ấp vật nuôi có thể lây dính virus trên tay.
Sau đó đưa lên mũi, miệng và có thể lây nhiễm COVID-19.
Hoặc lông chó, mèo có mang virus có thể lây dính trên các đồ.
Vật khác và người lành sờ, nắm có nguy cơ lây bệnh.
Vì vậy, vị chuyên gia này khuyến cáo mọi người, đặc biệt là F0 không nên ôm ấp chó mèo.
Tránh dùng chung các đồ vật khác với người nhà nếu cách ly tại nhà.
Bên cạnh đó, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC Mỹ cũng cho biết.
Không có bằng chứng nào cho thấy vật nuôi, trong đó bao gồm chó, mèo, có thể lây lan SARS-CoV-2 sang người.
Nguy cơ nhiễm COVID-19 từ vật nuôi là rất thấp.
Do đó, không có lý do gì để áp dụng các biện pháp gây tổn hại đến phúc lợi.
Của vật nuôi.
Cơ quan chuyên trách sức khỏe của Liên Hợp Quốc cũng khẳng định.
Loại bệnh do SARS-CoV-2 gây ra chủ yếu lây lan từ người sang người.
Thông qua các giọt bắn đường hô hấp hay hạt khí dung trong không khí.
Được tạo ra khi người ho, hắt hơi hoặc nói chuyện.
Do đó, cách tốt nhất để bảo vệ bản thân là che chắn cẩn thận.
Mang khẩu trang và vệ sinh tay thường xuyên.